Trung ương, Thành phố Hồ Chí Minh, huyện Củ Chi, lực lượng vũ trang, hội cựu chiến binh, đoàn viên thanh niên, học sinh và các tầng lớp nhân dân. Đọc điếu văn tại lễ truy điệu đồng chí Phan Văn Khải, đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trưởng ban lễ tang đã ôn lại quá trình hoạt động cách mạng và những công lao.
Đóng góp của đồng chí Phan Văn Khải trong hơn 70 năm tham gia hoạt động cách mạng.
Đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc, là nhà lãnh đạo đức độ.
Tài năng, người con ưu tú của quê hương Củ Chi, đất thép anh hùng.
Để tưởng nhớ và tiễn đưa đồng chí Phan Văn Khải về nơi an nghỉ cuối cùng.
Sáng nay tại hội trường Dinh Thống Nhất và dọc hai bên đường nơi đoàn xe chở thi hài.
Của đồng chí Phan Văn Khải từ hội trường Thống Nhất về an táng tại quê nhà.
Xã Tân Thông Hội, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đã có hàng nghìn người đứng dọc.
Hai bên đường để tiễn biệt đồng chí Phan Văn Khải, người con ưu tú đất thép.
Củ Chi thành đồng Tổ quốc. Nhiều gia đình lập bàn thờ bên đường tiễn đưa ông về với đất mẹ.
Lễ an táng đồng chí Phan Văn Khải được tổ chức trọng thể tại nhà riêng.
Xã Tân Thông Hội, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh vào lúc 11 giờ ngày 22 tháng 3 năm 2000.
Sau đây là những tình cảm xúc động mà người dân, các em học sinh và bạn bè.
Cùng chiến đấu và công tác dành cho nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Chi hôm nay tới tiễn đưa đồng chí nguyên là Thủ tướng nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Chúng tôi lấy làm đau xót khi ra đi một người đồng chí, một người đồng chí cách mạng lão thành.
Chúng tôi nguyện đi theo, học tập theo cái con đường của đồng chí và.
Sẽ dạy con cháu mình noi theo cái gương của đồng chí.
Đã suốt trên 60 năm cống hiến cho Đảng, cho nhà nước, cho nhân dân.
Các cháu thanh thiếu niên thành phố Hồ Chí Minh và cả nước.
Cũng dành cho đồng chí Sáu Khải lòng biết ơn sâu sắc.
Hôm nay sau khi tham gia lễ truy điệu của nguyên Thủ tướng Chính phủ Phan Văn Khải.
Thì con thấy rất là xúc động về những cái công lao mà Bác đã dành cho đất nước.
Con nguyện là ra sức học tập để sau này là đền đáp công ơn.
Và xây dựng đất nước ngày một tươi đẹp hơn.
Hôm nay con rất là may mắn khi được tham dự lễ truy điệu của nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Và con rất là xúc động trước những cái đóng góp của nguyên Thủ tướng đã cho đất nước.
Và con sẽ cố gắng học tập thật giỏi và noi gương Thủ tướng để mai mốt lớn lên xây dựng đất nước.
Đồng chí Sáu Khải đi về cõi vĩnh hằng.
Nhưng đồng chí đã để lại tình cảm và niềm tiếc thương vô hạn cho.

Đó là một con người có tầm tư duy chiến lược, bản lĩnh và sáng tạo.
Luôn lắng nghe ý kiến của cán bộ, đảng viên.
Luôn trăn trở với những bước đi lên của đất nước, những khó khăn của đời sống nhân dân.
Trong lễ truy điệu đồng chí Phan Văn Khải, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban lễ tang.
Đã đọc điếu văn tiễn đưa đồng chí Phan Văn Khải về nơi an nghỉ cuối cùng.
Sau đây là toàn văn của lời điếu.
Thưa đồng bào, đồng chí và các bạn.
Thưa gia quyến đồng chí Phan Văn Khải.
Đồng chí Phan Văn Khải, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
nguyên Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
đại biểu quốc hội các khóa tám chín mười mười một
Nhà lãnh đạo xuất sắc của Đảng, nhà nước và nhân dân ta.
Người đảng viên Cộng sản kiên trung, suốt đời phấn đấu cho độc lập, tự do của dân tộc.
Hạnh phúc của nhân dân và lý tưởng chủ nghĩa xã hội đã vĩnh biệt chúng ta.
Sự ra đi của đồng chí là một tổn thất lớn đối với Đảng, Nhà nước, nhân dân ta và gia quyến đồng chí.
Hôm nay, trong niềm xúc động và tiếc thương vô hạn.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng đồng chí, đồng bào, bạn bè và gia đình tổ chức.
Trọng thể lễ truy điệu và tiễn đưa đồng chí Phan Văn Khải về nơi an nghỉ cuối cùng.
Thưa đồng bào, đồng chí và các bạn.
Đồng chí Phan Văn Khải sinh ngày 25 tháng 12 năm 1933 tại xã Tân Thông Hội, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Được thừa hưởng truyền thống yêu nước của quê hương và gia đình, đồng chí đã sớm giác ngộ cách mạng.
năm một nghìn chín trăm bốn mươi bảy khi mười bốn tuổi đồng chí tham gia đội thiếu nhi cứu quốc xã
Đồng chí tham gia đội thiếu nhi cứu quốc xã.
đồng chí tham gia đội thiếu nhi cứu quốc xã
Đồng chí được kết nạp vào Đảng Cộng sản Việt Nam.
Với hơn 70 năm hoạt động cách mạng, từ khi tham gia phong trào cách mạng ở quê hương Hóc Môn, Gia Định.
Đến khi giữ cương vị đứng đầu chính phủ, cuộc đời của đồng chí Phan Văn Khải gắn liền với sự nghiệp đấu tranh giành độc lập, thống nhất đất nước.
Cũng như trong công cuộc đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, cả nước đi lên xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Trên các cương vị là chủ tịch.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Chủ nhiệm Ủy ban Kế hoạch Nhà nước, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí luôn chăn trở, tìm tòi, tâm huyết với sự nghiệp cách mạng của dân tộc.
Cùng với Trung ương Đảng, Chính phủ lãnh đạo toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta tiến hành công cuộc đổi mới.
Đưa đất nước ra khỏi khủng hoảng kinh tế xã hội, phát triển nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa, giữ vững ổn định chính trị xã hội, tăng cường quốc phòng an ninh, mở rộng quan hệ đối ngoại và hội nhập quốc tế, thu được những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử.
Trải qua thời gian dài hoạt động cách mạng và đảm nhận nhiều trọng trách của Đảng, Nhà nước, dù ở cương vị công tác nào, đồng chí cũng luôn tuyệt đối trung thành với mục tiêu, lý tưởng cách mạng của Đảng.
Luôn nêu cao tính tiên phong, gương mẫu, phẩm chất cần kiệm, liêm chính, chí công vô tư của người đảng viên Cộng sản, làm hết sức mình để giữ gìn, tăng cường sự đoàn kết thống nhất trong Đảng, xây dựng Đảng ngày càng trong sạch, vững mạnh, luôn đặt lợi ích của Đảng, của đất nước, của nhân dân lên trên hết.
Sống gần gũi, gắn bó với nhân dân, được đồng chí, đồng bào tin cậy, quý mến, bạn bè quốc tế trân trọng.
Trong công tác.
Đồng chí là một cán bộ lãnh đạo có tầm tư duy chiến lược, bản lĩnh, sáng tạo, tận tụy, luôn lắng nghe ý kiến của cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Có nhiều đóng góp quan trọng vào việc hoạch định, tổ chức thực hiện đường lối đổi mới của Đảng và sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và hội nhập quốc tế.
Trong gia đình, đồng chí là người chồng, người cha, người ông mẫu mực, đức độ và giàu lòng nhân ái.
Với 85 tuổi đời, 59 tuổi Đảng.
Đồng chí Phan Văn Khải đã phấn đấu trọn đời mình và có những cống hiến lớn cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và nhân dân ta.
Đảng, Nhà nước đã trao tặng đồng chí nhiều phần thưởng cao quý như Huân chương Sao Vàng, huy hiệu 55 tuổi Đảng và nhiều huân, huy chương cao quý khác của Việt Nam và quốc tế.
Cuộc đời hoạt động cách mạng của đồng chí là tấm gương sáng để đồng bào, đồng chí, cán bộ và chiến sĩ cả nước trân trọng, học tập và noi theo.
Thưa đồng chí Phan Văn Khải, anh Sáu Khải kính mến.
Hôm nay, chúng tôi có mặt tại đây để bày tỏ lòng tiếc thương vô hạn và tình cảm sâu sắc, tiễn đưa anh về nơi an nghỉ cuối cùng.
Vĩnh biệt anh. Chúng tôi nguyện đoàn kết một lòng cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ra sức phấn đấu.
Tiếp tục đi theo con đường cách mạng mà Đảng, Bác Hồ và nhân dân ta đã lựa chọn.
Kiên định chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh, lý tưởng độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Đẩy mạnh toàn diện công cuộc đổi mới vì mục tiêu xây dựng một nước Việt Nam dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Thưa anh Sáu Khải, anh ra đi, nhưng hình ảnh và những cống hiến của anh cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc ta.
Mãi mãi in đậm trong lòng cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Trước giờ phút tiếc thương và xúc động này, chúng ta xin trân trọng gửi đến toàn thể gia quyến đồng chí Phan Văn Khải.
Lời chia buồn sâu sắc nhất trước nỗi đau thương mất mát không gì bù đắp được.
Xin kính cẩn, nghiêng mình, vĩnh biệt đồng chí Phan Văn Khải, anh Sáu Khải kính mến của chúng ta.
Thưa quý vị, trước đó vào ngày 21 tháng 3, Đại sứ quán Việt Nam tại Cuba đã tổ chức trọng thể lễ viếng và mở sổ tang.
Đón đại diện các cơ quan ban ngành nước sở tại, đoàn ngoại giao và cộng đồng.
Người Việt Nam đến viếng đồng chí Phan Văn Khải.
Lễ viếng nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải cũng đã được tổ chức trọng thể tại Đại sứ quán Việt Nam ở Liên bang Mexico.
Đại sứ Việt Nam tại Cuba Nguyễn Trung Thành đã bày tỏ niềm tiếc thương vô hạn nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Nhà lãnh đạo kiệt xuất đã công hiến tận tụy cho sự nghiệp đổi mới.
Thay mặt toàn thể cán bộ, nhân viên cơ quan đại diện, Đại sứ Nguyễn Trung Thành đã ghi sổ tang.
Bày tỏ sự đau buồn trước sự ra đi của một trong những nhà lãnh đạo là tấm gương về đức độ, tâm huyết, giản dị, hết lòng vì nước, vì dân.
Trong thời gian mở sổ tang, đồng chí Mercedes López Acea, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy La Habana, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhà nước Cuba.
Và đồng chí José Ramón Balaguer, trưởng ban đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Cuba, đã đến viếng và ghi sổ tang.
Đồng chí Mercedes López Acea.
Bày tỏ lòng tiếc thương và gửi lời chia buồn tới gia đình, người thân của nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải, một nhà lãnh đạo cách mạng xuất sắc và một người bạn thân thiết của nhân dân Cuba.
Trong ngày, đại diện nhiều ban, ngành, tổ chức hữu nghị, bạn bè nước sở tại, trưởng các cơ quan đại diện của nhiều quốc gia đã đến viếng ghi sổ tang và chia buồn về sự mất mát to lớn này của Đảng, Nhà nước, Chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Tại Liên bang Mexico.
Trong 2 ngày 20 và 21 tháng 3, Đại sứ quán Việt Nam đã tổ chức lễ viếng và mở sổ tang đón tiếp bạn bè sở tại, đại diện ngoại giao đoàn và các cơ quan đại diện khác của Việt Nam tại Mexico, cùng các tổ chức cá nhân, bà con cộng đồng người Việt Nam đến viếng nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Lễ viếng đồng chí Phan Văn Khải đã được cử hành trọng thể trong niềm xúc động của tất cả những người tham dự.
Đoàn cán bộ nhân viên các cơ quan đại diện của Việt Nam tại Mexico do Đại sứ Nguyễn Hoài Dương làm trưởng đoàn đã thắp hương và dành một phút mặc niệm tưởng nhớ nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Ngay sau khi Đại sứ quán Việt Nam mở sổ tang, đại sứ, đại diện đại sứ quán của nhiều nước tại Mexico đã đến ghi sổ tang, gửi lời chia buồn sâu sắc tới nhân dân Việt Nam và gia đình nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.

Ngoại giao Mexico đã gửi điện chia buồn.
Đồng chí Alberto Anaya, Tổng Bí thư Đảng Lao động Mexico đã thay mặt toàn Đảng gửi vòng hoa viếng.
Sau khi đưa linh cữu đồng chí Phan Văn Khải về nơi an nghỉ cuối cùng, Ban lễ tang nhà nước và gia đình đồng chí Phan Văn Khải, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thủ tướng Chính phủ đã có lời cảm ơn gửi tới các đồng chí lãnh đạo, các cơ quan đoàn thể, các đồng chí, đồng bào đã đến chia buồn.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Ban lễ tang và gia đình đồng chí Phan Văn Khải chân thành cảm ơn.
Đồng bào, đồng chí, các đồng chí cán bộ lão thành cách mạng, các vị nhân sĩ, trí thức, các chức sắc tôn giáo, các cơ quan, đoàn thể, địa phương, đơn vị, các lực lượng vũ trang nhân dân, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Các đoàn ngoại giao, đại diện các tổ chức và bạn bè quốc tế đã gửi điện chia buồn, gửi vòng hoa đến dự lễ viếng, lễ truy điệu, lễ an táng đồng chí Phan Văn Khải, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, nguyên Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đã có buổi giao lưu với huấn luyện viên trưởng và đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam tại Liên đoàn bóng đá Việt Nam. Đây là hoạt động đầu tiên của Tổng thống Hàn Quốc trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Đón tiếp Tổng thống Hàn Quốc có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng đại diện Liên đoàn bóng đá Việt Nam và các thành viên của đội tuyển U23 Việt Nam.
Tham dự buổi giao lưu, Tổng thống Hàn Quốc và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã trao đổi áo đấu và bóng thi đấu của hai đội tuyển quốc gia.
Cùng với huấn luyện viên trưởng Park Hang-seo và đội trưởng đội tuyển U23 Việt Nam Lương Xuân Trường tiến hành giao bóng tượng trưng. Đây là hành động thể hiện tinh thần hữu nghị, gắn bó hợp tác trong lĩnh vực thể thao giữa hai quốc gia.
Trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao chiều nay, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới.
Và trả lời các câu hỏi của phóng viên Việt Nam và quốc tế về các vấn đề báo chí quan tâm.
Trong đó có câu hỏi liên quan tới chuyến thăm cấp nhà nước của Tổng thống Hàn Quốc.
Tới Việt Nam từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 3.
Về câu hỏi liên quan đến chuyến thăm cấp nhà nước của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae in tới Việt Nam.
Liệu lãnh đạo hai nước có bàn về những nỗ lực phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên hay không?
Người phát ngôn Lê Thị Thu Hằng nhấn mạnh, mục tiêu chính của chuyến thăm này là thúc đẩy quan hệ song phương Việt Nam Hàn Quốc.
Như tôi đã vừa thông báo, đây là chuyến thăm song phương.

Đẩy mạnh hơn nữa hợp tác Việt Nam và Hàn Quốc.
Trong khuôn khổ chuyến thăm thì hai bên cũng sẽ trao đổi các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Chung của Đại hội đồng Liên minh Nghị viện Thế giới. Tiếp nối chương trình, tiến hành kiểm tra an toàn thực phẩm tại 12 tỉnh, thành phố.
Công trình sai phép tại Tràng An, Ninh Bình trước thời điểm tháo dỡ.
Thưa quý vị, hôm nay Đại hội nhiệm kỳ 4 Hiệp hội Doanh nghiệp Cơ khí Việt Nam 2018-2023 đã diễn ra tại Hà Nội.
Tại đại hội, nội dung trọng tâm được đề ra là ngành cơ khí cần đầu tư mạnh mẽ về thiết bị, công nghệ, nâng cao trình độ nguồn nhân lực.
Đồng thời cần có một cơ chế phù hợp để phát triển thì mới đáp ứng được yêu cầu của xã hội.
Trong thời gian qua, mặc dù gặp nhiều khó khăn.
Ngành cơ khí đã có nhiều cố gắng, nỗ lực vươn lên, tạo sự chuyển biến bước đầu ở một số lĩnh vực như chế tạo thiết bị cơ khí thủy công.
Chế tạo giàn khoan dầu khí, thiết bị điện, chế tạo và cung cấp thiết bị cho các dự án xi măng, đóng tàu, các công trình thiết bị toàn bộ, v.v.
Một số cơ quan nghiên cứu thiết kế và doanh nghiệp sản xuất cơ khí đã từng bước đổi mới, nâng cao năng lực tư vấn, thiết kế, chế tạo thiết bị và công nghệ.
Tham gia thực hiện một số gói thầu của các dự án trọng điểm quốc gia.
Tuy vậy, sau hơn 15 năm xây dựng và phát triển, công nghiệp cơ khí của đất nước chưa đạt được những kết quả như mong muốn.
Ngành cơ khí chế tạo Việt Nam chưa đủ nội lực để trở thành một ngành công nghiệp đảm nhận được nhiệm vụ làm hạ tầng kỹ thuật.
Cũng như bảo đảm tốt phục vụ an ninh quốc phòng cho đất nước trong bối cảnh Việt Nam ngày càng hội nhập quốc tế sâu rộng.
Một trong những vấn đề quan trọng được nêu lên tại đại hội là ngành cơ khí cần phải đổi mới phương thức sản xuất.
Đầu tư cho thiết bị công nghệ hiện đại, đặc biệt là nâng cao trình độ nguồn nhân lực.
Và người lao động, chính chúng ta phải đào tạo một cách bài bản, không phải chỉ có lý thuyết mà phải thực hành.
Hiện nay mảng này chúng ta còn yếu, cần phải có một cái sự cải tổ rất mạnh mẽ trong các trường đào tạo nghề.
Và đặc biệt trong chương trình đào tạo của các kỹ sư.
Thì cũng không phải chỉ là lý thuyết mà chúng ta phải đưa chương trình.
Kể cả đào tạo kỹ sư cũng như là đào tạo công nhân phải có phần thực hành rất nhiều.
Thì lúc bấy giờ chúng ta mới làm chủ được công nghệ trong cái việc sản xuất các sản phẩm chất lượng cao.
Tại đại hội, các đại biểu cũng cho rằng cần có sự định hướng và chiến lược phát triển cụ thể cho ngành cơ khí từ phía chính phủ.
Sự hỗ trợ về chính sách như ưu đãi về thuế và vốn vay để các doanh nghiệp cơ khí có điều kiện đầu tư phát triển.
Bên cạnh đó là việc tạo nên các đơn hàng cho các doanh nghiệp có đủ trình độ sản xuất tại các công trình trọng điểm.
Cùng với sự hỗ trợ của chính phủ, các doanh nghiệp cũng cần tự hoàn thiện mình.
Để nâng cao chất lượng sản phẩm và năng lực cạnh tranh trên thị trường trong giai đoạn mới.
Thưa quý vị, để kịp thời phát hiện, xử lý các trường hợp vi phạm về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Ngay trong tháng 3, tháng hành động vì an toàn thực phẩm.
Đoàn kiểm tra liên ngành sẽ tiến hành thanh kiểm tra tại 12 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Đoàn kiểm tra liên ngành sẽ tiến hành thanh kiểm tra tại 12 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Bao gồm Khánh Hòa, Phú Yên, Gia Lai, Con Tum, Hà Nội, Ninh Bình, Cần Thơ, Sóc Trăng.
Thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Mục đích nhằm giả soát việc thực hiện các quy định về an toàn thực phẩm.
Trong sản xuất kinh doanh, nhập khẩu thực phẩm.
Tăng cường trách nhiệm của người sản xuất, kinh doanh thực phẩm.
Kịp thời phát hiện, xử lý các trường hợp vi phạm về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm cần bảo đảm các yêu cầu như.
Giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm, giấy chứng nhận sức khỏe, hồ sơ công bố hợp quy.
Từ ngày mai ngày 23 tháng 3, mức phí sử dụng dịch vụ đò phà ngang sông tại Hà Nội sẽ được điều chỉnh tăng lên.
Đây là nội dung trong quyết định mới được lãnh đạo thành phố ký ban hành. Thay.
Thế quy định cũ từ năm 2000.
Theo đó, giá đò và phà ngang sông sẽ tăng 1 đồng một lượt lên 3 đồng một lượt.
Với giá đò, mức phí mới tối đa cho người đi xe đạp, xe máy lần lượt là từ 5.000 đến 7.000 đồng.
Người mang theo hàng hóa dưới 50 kg có mức phí tối đa là 5 đồng.
Với giá phà, ô tô dưới 10 chỗ, xe chở hàng tải trọng đến 1,5 tấn.
Mức phí tối đa 35 đồng một xe một lượt.
Mức này với ô tô từ 10 đến.
mười sáu chỗ và xe chở hàng từ 1,5 đến 3 tấn là 45 đồng.
Còn đối với ô tô chở hàng từ 3 đến 5 tấn, tối đa 50 đồng.
Trường hợp có kèm theo hàng hóa trên 50 kg thì giá cước tính thêm 3 đồng một lượt.
Nhằm bảo đảm an toàn giao thông trong quá trình thi công dầm thép cầu 19.
Thuộc dự án đầu tư xây dựng 4 tuyến đường chính trong khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa đưa ra mốc thời gian tạm dừng lưu thông.
Qua hầm vượt sông Sài Gòn.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm yêu cầu trong khoảng thời gian từ 23 giờ hôm trước.
Đến 3 giờ sáng ngày hôm sau, các ngày 23, 24, 25, 26 tháng 3.
Ngày 13, 14, 15, 16 tháng 4 và mùng 4, mùng 5, mùng 6, mùng 7 tháng 5.
Sẽ tạm dừng lưu thông qua hầm vượt sông Sài Gòn theo cả hai hướng.
Việc này nhằm đảm bảo an toàn giao thông trong quá trình thi công lao lắp dầm thép.
Cầu 19 thuộc dự án đầu tư xây dựng 4 tuyến đường chính trong khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cũng lưu ý.
Người dân phải chấp hành theo hướng dẫn của hệ thống biển báo giao thông trên đường.
Hoặc theo hướng dẫn của lực lượng điều tiết giao thông.
Thưa quý vị, tiếp tục phiên tòa xét xử bị cáo Đinh La Thăng và các đồng phạm.
Trong phiên xét xử chiều nay, quyết định 663 của Ngân hàng Nhà nước.
Mua lại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Dương với giá 0 đồng.
Được bị cáo Đinh La Thăng và luật sư.
Hội đồng xét xử và các cơ quan chức năng xem xét.
Trong phần tự bào chữa của mình hôm nay, bị cáo Đinh La Thăng khẳng định.
Chủ trương góp vốn mua cổ phần Ocean Bank là để giải quyết hệ lụy.
Khi PVN không được thành lập Ngân hàng Hồng Việt.
Việc đầu tư vào Ocean Bank, bị cáo này không hề vụ lợi.
Không có động cơ cá nhân, cựu chủ tịch hội đồng thành viên PVN khẳng định trước tòa.
Về việc Ocean Bank bị ngân hàng nhà nước mua với giá 0 đồng.
Khiến PVN bị thiệt hại 800 tỷ đồng là do chính phủ không đồng ý cho thoái vốn.
Theo bị cáo Đinh La Thăng, tòa án cũng đã yêu cầu chính phủ xem xét việc mua không đồng.
Chính phủ cũng có văn bản chấm dứt mua không đồng.
Hà Văn Thắm có hơn 60% cổ phần, không biết gì việc mua không đồng.
PVN nắm 20% cũng không biết.
Khẳng định bản thân không chối bỏ trách nhiệm như cáo buộc của đại diện Viện Kiểm sát.
Bị cáo Đinh La Thăng nói nếu có vi phạm thì ông xin hoàn toàn nhận trách nhiệm người đứng đầu.
Trong khi đó, luật sư biện hộ của bị cáo Thăng cũng cho rằng.
Quyết định mua lại Ocean Bank của Ngân hàng Nhà nước là quyết định không đúng quy định của pháp luật.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới xã hội và thiệt hại lớn về kinh tế.
Luật sư cũng đề nghị hội đồng xét xử xem xét lại trách nhiệm của Ngân hàng Nhà nước.
Trong công tác thanh tra giám sát của mình.
Trong phiên tòa sáng nay, khi mở đầu giai đoạn tranh tụng.
Đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị mức án 18 đến 19 năm tù giam đối với bị cáo Đinh La Thăng.
Về hành vi cố ý làm trái quy định của nhà nước gây hậu quả nghiêm trọng.
Thưa quý vị, trong bài phát biểu đầu tiên trước Quốc hội Đức.
Kể từ khi nhậm chức thủ tướng nhiệm kỳ thứ tư liên tiếp.
Thủ tướng Đức Angela Merkel đã lên tiếng kêu gọi sự đoàn kết trong Liên minh châu Âu EU trong thời gian tới.
Đặc biệt là trong các lĩnh vực quốc phòng và đối ngoại.
Bà Angela Merkel cho biết trong thỏa thuận liên minh với Đảng Dân Chủ Xã hội SPD.
Các bên đã cam kết nỗ lực cùng thực hiện các mục tiêu của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Thủ tướng Merkel nhấn mạnh Đức phải là một đối tác tin cậy trong EU và NATO.
Ngoài ra, Thủ tướng Đức cũng đã chỉ trích chính sách áp thuế mới của Mỹ đối với các sản phẩm nhôm và thép nhập khẩu.
Đồng thời cảnh báo EU sẵn sàng tiến hành các biện pháp đáp trả nếu cần.
Bà tuyên bố Đức xem mức thuế mà Mỹ áp đặt đối với các mặt hàng trên.
Là bất hợp pháp, nhấn mạnh chủ nghĩa biệt lập cuối cùng sẽ gây phương hại đến tất cả các bên.
Tuy nhiên, bà cũng cho biết Đức và EU vẫn sẽ tiếp tục thảo luận với Mỹ về vấn đề thương mại.
Hôm nay, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên đưa tin, kỳ họp thứ 6 Hội nghị Nhân dân tối cao.
Tức Quốc hội Triều Tiên khóa 13, sẽ được tổ chức vào ngày 11 tháng 4 tới.
Thông tin này được đưa ra trong bối cảnh Hàn Quốc và Mỹ đang chuẩn bị cho các cuộc gặp thượng đỉnh với nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Theo KCNA, đoàn Chủ tịch Hội nghị Nhân dân tối cao Triều Tiên đã đưa ra quyết định về thời điểm nhóm họp Quốc hội từ hôm 15 tháng 3 vừa qua.
Tuy nhiên, KCNA không cho biết thêm chi tiết về kỳ họp sắp tới.
Hội nghị Nhân dân tối cao Triều Tiên gồm 687 đại biểu, mỗi năm họp một hoặc hai lần.
Kỳ họp gần đây nhất của cơ quan lập pháp này là vào tháng 4 năm ngoái.
Kỳ họp sắp tới diễn ra trong bối cảnh cuộc gặp thượng đỉnh liên triều dự kiến được tổ chức vào cuối tháng 4.
và cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên dự kiến vào tháng 5.
Trong một diễn biến liên quan, Hàn Quốc đã chính thức chuyển lời đề nghị tiến hành cuộc gặp cấp cao với Triều Tiên vào tuần tới.
Giữa Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Hôm nay là ngày nước thế giới và chủ đề của năm nay là nước với thiên nhiên.
Đề cao những cách thức và giải pháp để quản lý tài nguyên nước trong tự nhiên.
Thế nhưng hiện nay chúng ta đang phải đối mặt với cuộc khủng hoảng nghiêm trọng.
Liên quan đến nguồn nước trên toàn thế giới.
Sau đây là những con số đáng báo động về thực trạng khan hiếm nước sạch trên toàn cầu.
Theo số liệu của Tổ chức Y tế Thế giới, hơn 663 triệu người trên thế giới đang phải sống mà không có nguồn cung cấp nước sạch gần nhà.
Hơn 80% nước thải sinh hoạt chảy ngược trở lại hệ sinh thái mà không được xử lý hoặc tái sử dụng.
Tỷ người sử dụng nguồn nước bị nhiễm bẩn, khoảng 842.000 người chết mỗi năm do nguồn nước bị ô nhiễm.
Triệu người có nguy cơ phải di chuyển chỗ ở do thiếu nước vào năm 2000.
Các giải pháp dựa vào tự nhiên có thể giải quyết nhiều thách thức về nước, vì vậy con người cần phải làm nhiều hơn nữa.
Như trồng rừng mới, kết nối các con sông với vùng đất ngập nước và phục hồi vùng đất ngập nước sẽ cân bằng lại vòng tuần hoàn nước, cải thiện sức khỏe con người và sinh kế.
các giải pháp dựa vào tự nhiên có thể giải quyết nhiều thách thức về nước và sinh kế